Sau một tuần phẫu thuật cắt toàn bộ tuyến vú bên trái, vét hạch nách.
Nữ bệnh nhân 38 tuổi này vẫn chưa hết bàng hoàng.
Khi mà tắm ấy thì là thấy có một ít dịch ở phần đầu núm vú. Thì mình quyết định là thôi để ăn Tết xong. Thì.
Ra Tết đi khám mà khi mà đi khám thì đã phát hiện bị K luôn rồi. Cá nhân mình thì cũng khá chủ quan.
Về sức khỏe nên là cũng không quá thăm khám thường xuyên. Còn với nữ bệnh nhân 39 tuổi này.
Chỉ cần muộn hơn một chút, căn bệnh ung thư vú có thể đã tước đi mạng sống của chị.
Khi phát hiện thì khối u khoảng độ hơn 1 cm, nhưng cũng vì vướng dịch bệnh nên bệnh nhân đến muộn.
Hơn chúng tôi và khi đến viện thì thăm khám thì khối u nó hơn.
đã được chúng ta chăm sóc còn nữ bệnh nhân ba mươi chín tuổi này chỉ cần muộn hơn một chút căn bệnh ung thư vú có thể đã tước đi mạng sống của chị

Ung thư vú được đánh giá là một dạng ung thư nguy hiểm vì nguy cơ gây tử vong hàng đầu ở.
Nữ giới. Theo thống kê năm 2020, nước ta có gần 22.000 người mắc ung thư vú, chiếm tỷ lệ gần 12%.
Số ca mắc mới ung thư. Trong đó ghi nhận hơn 9.300 trường hợp tử vong vì căn bệnh này.
Phát hiện muộn thì là một trong những gánh nặng của cộng đồng cũng như là gánh nặng của xã hội.
Việc phát hiện muộn ung thư vú thì dẫn đến bệnh nhân phải chi trả.
Cái khoản điều trị rất là lớn, mất khả năng lao động, thậm chí là mất tính mạng.
Hoang mang, tự ti là tâm lý chung của rất nhiều chị em khi phát hiện mắc căn bệnh này.
Tuy nhiên, với sự chủ động để tầm soát sàng lọc.
Nhiều chị em may mắn phát hiện khi bệnh ở giai đoạn sớm.
Với tỷ lệ khỏi bệnh có thể đạt trên 90%.
Như trường hợp của nữ bệnh nhân 70 tuổi này.
Nhờ ý thức tự kiểm tra ngực và tầm soát kịp thời.
Nên bà có cơ hội chiến thắng căn bệnh ung thư.
Rất là có ý thức khi mà có một cái bất thường ở tuyến vú.
Đấy là hơi đau rát và bác đã đi khám.
Thì hiện tại qua thăm khám thì chúng tôi phát hiện ra.
Của bác bệnh nhân là một ung thư tuyến vú bên trái.
Giai đoạn rất là sớm T1 N0 M0.
Và với cái giai đoạn này.
Thì hoàn toàn bệnh có thể chữa khỏi.
Hiện tại là cái khoa học của mình thì càng ngày càng phát triển.
Thế và các bác sĩ thì có tay nghề cao.
Cho nên là tôi rất tin tưởng vào y học.
Tin tưởng vào đội ngũ các bác sĩ trong khoa.
Sẽ điều trị cho tôi.
Tôi tin rằng tôi sẽ chiến thắng cái bệnh ung thư vú.
Hiện nay, tại các bệnh viện.
Việc khám sàng lọc, tầm soát sớm ung thư vú.
Được thực hiện nhanh chóng, thuận lợi cho người dân.
Ngoài siêu âm 2D, siêu âm đàn hồi mô.
Khi có tổn thương nghi ngờ.
Người bệnh được chọc tế bào làm sinh thiết tuyến vú.
Phương pháp mà chọc tế bào tuyến vú.
Thực hiện tương đối đơn giản, nhanh.
Và nó mang lại cái độ chính xác cao.
Và có thể đưa ra cái câu trả lời rất nhanh cho bệnh nhân.
Là đó là một cái tổn thương lành tính.
Hay là một cái tổn thương có xu hướng ác tính.
Từ đó thì có thể có chiến lược làm các cái thủ thuật tiếp theo cho bệnh nhân.
Khi phát hiện sớm thì cái việc can thiệp.
Trong điều trị ít xâm lấn hơn.
Và bệnh nhân có một tỷ lệ khỏi nhất định.
Và tỷ lệ sống sau 5 năm cao hơn rất nhiều.
Cũng nhờ việc phát hiện sớm.
Nên bệnh nhân nữ 33 tuổi này.
Được can thiệp phẫu thuật tuyến vú kịp thời.
Không chỉ vậy, người bệnh còn thực hiện tái tạo.
Tạo hình luôn phần ngực đã loại bỏ.
Sau một tháng tới tái khám cho kết quả tốt.
Ca phẫu thuật của tôi là.

cắt toàn bộ
Cái mô vú bên phải.
Sau đó là.
Tái tạo thẩm mỹ lại.
Bằng vạt da cơ lưng.
Hiện tại thì cái mặt bên ngoài.
Nó cũng không có gì khác.
Nên là tôi cũng không thấy bị tâm lý lắm.
Về cái vấn đề này.
Kết quả hiện tại sau mổ 1 tháng.
Thì cái tuyến vú ở bên tái tạo.
Nó cũng tương đối là hoàn chỉnh.
So với cái bên.
Nguyên bản của nó và chúng tôi sẽ có.
Cái gọi là những tinh chỉnh.
Để cho nó cân đối và đẹp hơn.
Sự tiến bộ của y học hiện đại.
Đã mang đến nhiều cơ hội.
Về chăm sóc sức khỏe cho người bệnh.
Nhiều bệnh nhân ung thư vú.
Đã được thực hiện thành công.
Các ca phẫu thuật tái tạo vòng 1.
Giúp người bệnh xóa bỏ tâm lý e ngại.
Lo lắng khi vòng 1 bị cắt bỏ.
Tái tạo thì chúng ta có thể sử dụng.
Các cái chất điện tự thân.
Ví dụ như những vạt da cơ vùng lưng.
Những vạt da cơ vùng bụng.
Hay những vật tự thân khác.
Hoặc chúng ta có thể sử dụng.
Các chất liệu thay thế.
Ví dụ như là các túi giãn mô.
Hoặc túi silicon.
Để có thể tái tạo cho bệnh nhân.
Ung thư vú không đáng lo sợ.
Khi được phát hiện và điều trị.
Ở giai đoạn sớm.
Nhiều người bệnh đã chiến thắng bệnh tật.
Để quay trở về cuộc sống thường ngày.
Ung thư vú bây giờ thì cũng không có cái gì đáng sợ quá.
Mình đừng sợ nó.
Mình phải để nó chán mình.
Ung thư không phải chết.
Chúng ta hãy sống lành mạnh.
Cái thứ nhất.
cái thứ hai
cái thứ ba
Là chúng ta không nên lúc nào cũng lo nghĩ là mình.
Cái bệnh ung thư này.
Nó quái ác quá.
Không, không được nghĩ thế.
Và chúng ta nghĩ rằng cái bệnh nó chỉ là bình thường thôi.
Như mọi các cái bệnh khác thôi.
Theo các chuyên gia.
Chị em cần khám sàng lọc định kỳ 6 tháng một lần.
Đặc biệt là những đối tượng nguy cơ cao.
Trên 40 tuổi, béo phì.
Trong gia đình có bà, mẹ, dì.
Chị em gái mắc bệnh ung thư vú.
Phụ nữ không lập gia đình, không sinh con.
Không cho con bú.
Điều đó sẽ giúp chị em giảm thiểu nguy cơ bệnh tật.
Vòng 1 của phái nữ là để yêu thương.
Chứ không phải để ung thư.